Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay, ngày 15 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc, 111,9 độ Kinh Đông trên vùng biển phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, cách Móng Cái 450 km, cách Thái Bình là 570 km, cách Vinh 700 km.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11. Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 110 km tính từ tâm bão. Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km. Đến 10 giờ ngày mai ngày 16 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,4 độ Vĩ Bắc, 109,6 độ Kinh Đông trên khu vực phía đông Vịnh Bắc Bộ, cách Móng Cái 220 km, cách Thái Bình 330 km, cách Vinh 460 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11, phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 110 km tính từ tâm bão. Do ảnh hưởng.
sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp chín là từ bảy mươi năm đến chín mươi km một giờ giật cấp mười một phạm vi gió mạnh cấp tám khoảng một trăm mười km tính từ tâm bão